Không nằm ngoài dự đoán của các hãng thăm dò, ứng cử viên Tổng thống Hàn Quốc ông Moon Jae-in.
Nhiều khả năng giành chiến thắng trong cuộc bầu cử tổng thống và trở thành chủ nhân mới ở Nhà Xanh.
Những khảo sát về kết quả bỏ phiếu của người dân Hàn Quốc cho thấy.
Ông Moon đã giành tỷ lệ ủng hộ vượt trội và bỏ xa bốn ứng cử viên còn lại.
Theo kết quả thăm dò do ba đài truyền hình lớn nhất Hàn Quốc tiến hành ngay sau khi các điểm bỏ phiếu đóng cửa.
Ông Moon Jae-in hiện dẫn đầu với 41,4% phiếu bầu, theo sau là ông Hong Joon-pyo với 23.
Ông Ahn Cheol-soo đang xếp ở vị trí thứ ba.
Việc kiểm phiếu sẽ bắt đầu vào lúc 20 giờ 30 phút giờ địa phương và kết quả chính thức sẽ được công bố vào đêm nay.
Tôi sẽ bảo đảm ngăn chặn bất cứ sự khiêu khích nào nếu có từ Triều Tiên bằng khả năng phòng thủ áp đảo.
Tôi muốn hòa bình được duy trì ổn định tại Đông Bắc Á.
Ông Moon được xem là chính khách có quan điểm tự do và tiến bộ.
Chủ trương đối thoại với Triều Tiên. Hồi năm 2012, ông Moon từng ra tranh cử tổng thống nhưng thua cuộc trước bà Park Geun-hye.
Ứng cử viên nào cũng đưa ra những cam kết tốt nhưng họ không có cá tính.
Ông Moon Jae-in là người biết giữ lời hứa và có cá tính mạnh, bởi vậy tôi mong ông ấy thắng cử.
Ông Moon muốn tạo ra nhiều việc làm thông qua những dự án cơ sở hạ tầng vốn nhà nước quy mô lớn.
Trong khi đối thủ chính của ông là ông Ahn Cheol-soo mong muốn thúc đẩy kinh tế bằng cách hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.